Những doanh nghiệp về công nghệ thông tin hàng đầu thế giới như HP, IBM và các doanh nghiệp sản xuất phần mềm hàng đầu Việt Nam đều có mặt tại khu công viên phần mềm Quang Trung, thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2016, tổng doanh thu của khu công viên phần mềm Quang Trung đạt khoảng trên 170 triệu đô la Mỹ.
Các doanh nghiệp sản xuất phần mềm tại khu công viên phần mềm Quang Trung đã xuất khẩu được 98,4 triệu đô la Mỹ.
Chiếm phần lớn doanh thu xuất khẩu phần mềm của thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên, phần lớn.
Các doanh nghiệp trong khu công viên phần mềm Quang Trung đều làm gia công cho các đối tác nước ngoài.
Quang Trung cũng thường xuyên tổ chức nhiều cuộc thăm hỏi để nắm bắt tình hình hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp.
Nhằm giúp kịp thời hỗ trợ các doanh nghiệp vướng mắc những khó khăn trong kinh doanh.
Và QT cũng đã thường xuyên tổ chức các câu lạc bộ như giám đốc, CEO, câu lạc bộ nhân sự.
Đặc biệt câu lạc bộ giám đốc công nghệ PTC CTO với mong muốn là kết nối hỗ trợ các doanh nghiệp vận hành thông minh hơn.
Những hoạt động cũng nhằm giúp là tăng cường tính liên kết, gắn kết giữa các doanh nghiệp vào trong nội khu công viên phần mềm Quang Trung.
Riêng QATC cũng đã có 4 cái doanh nghiệp trên 1.000 người, ví dụ như TMA, GCS, SPS, DCTech.
Và dự kiến sẽ có những doanh nghiệp trên 2.000 người trong năm 2017, ví dụ như TMA chẳng hạn.
Còn đối với thị trường trong nước thì những doanh nghiệp có sản phẩm dịch vụ tốt.
Thì đó là những dự án xây dựng đô thị thông minh đang diễn ra khắp các thành phố trên cả nước.
Và đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh thực sự là một cơ hội rất lớn cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Theo các chuyên gia công nghệ thông tin, Việt Nam đang có nhiều thế mạnh tạo nên sức hút.
Về gia công phần mềm trên thị trường toàn cầu.
Nhiều doanh nghiệp hàng đầu trong lĩnh vực công nghệ đã chọn Việt Nam là điểm đầu tư lâu dài.
Bên cạnh đó, các chính sách khuyến khích đầu tư mạnh mẽ vào các khu công nghệ cao, khu phần mềm.
Tình hình chính trị ổn định, tỷ lệ lạm phát thấp cũng là những lợi thế có sức hấp dẫn lớn với các nhà đầu tư.
Chúng tôi thấy làn sóng cơ hội cho ngành là rất lớn.
Số lượng khách hàng tiềm năng tự tìm tới tăng cao so với trước đây.
Kể cả từ những cái thị trường mà khó tiếp cận, ví dụ như.

Chúng tôi cũng thấy dễ dàng tìm kiếm khách hàng hơn trong bốn mảng.
Dữ liệu lớn, hệ thống nhúng, ứng dụng trên thiết bị di động và ứng dụng thương mại điện tử.
Số lượng khách hàng tiềm năng mà mong muốn tìm kiếm đối tác ở Việt Nam cũng tăng nhiều hơn.
Điều này phần nào cũng được thể hiện qua cái tỷ lệ tăng trưởng doanh thu của chúng tôi trong 3 năm gần đây.
Đều ở mức khoảng 50%.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, gia công phần mềm là ngành có sức.
Hút lớn, nhiều doanh nghiệp đã chú trọng đầu tư xây dựng trung tâm nghiên cứu để có sản phẩm riêng.
Như doanh nghiệp này, những năm qua cũng đã chú trọng vào đầu tư nghiên cứu sâu để phát triển sản phẩm riêng mang thương hiệu Việt.
Đại diện doanh nghiệp này cho biết, nghiên cứu để có sản phẩm riêng rất tốn kém và mất nhiều thời gian.
Đặc biệt là khâu thương mại hóa sản phẩm. Công ty TMA thành lập là vào năm 1995.
đại diện doanh nghiệp này cho biết nghiên cứu để có sản phẩm riêng rất tốn kém và mất nhiều thời gian
Nếu các bạn kỹ sư công nghệ thông tin tại Việt Nam có thể sử dụng tiếng Anh thành thạo trong giao tiếp, trao đổi công việc với những đối tác quốc tế. Nhà nước cũng nên có sự khuyến khích cùng chính sách vĩ mô và ưu đãi hơn để thu hút đầu tư của các tập đoàn nước ngoài vào Việt Nam.
Đây là yếu tố thuận lợi giúp các công ty nhỏ của Việt Nam có cơ hội cọ xát và trưởng thành khi phải cạnh tranh và khẳng định mình trước những tập đoàn nước ngoài. Talent pool is maturing every year. Great young talent pool.
đặc biệt là khâu thương mại hóa sản phẩm riêng rất tốn kém và mất nhiều thời gian
Sản phẩm thể hiện tính sáng tạo cao nhưng chưa nhiều sản phẩm phổ biến, thành công về mặt thương mại.
Chính vì vậy, các doanh nghiệp tại Thành phố Hồ Chí Minh cũng ít có khả năng tài chính để tiếp tục duy trì và phát triển các sản phẩm đó.
Và nếu như nó trở thành một cái cán cân với tỷ trọng lớn thì nó cũng sẽ giúp cho thế giới biết đến Việt Nam nhiều.
Và từ cái mảng gia công đó chúng ta sẽ phát triển những dịch vụ, và không chỉ là dịch vụ trong nước mà chúng ta có thể là đối tác.
Cung cấp sản phẩm dịch vụ của chúng ta cho nước ngoài hoặc ngược lại, chúng ta triển khai các dịch vụ của nước ngoài đã ứng dụng trong ngành giao thông, y tế, giáo dục vào thị trường Việt Nam.
Tôi nghĩ rằng sản phẩm thương hiệu Việt hiện nay cũng đã khá tốt và rất nhiều phần mềm, kể cả những phần mềm quản lý cước viễn thông đã được bán ra nước ngoài.
Kể cả sang đến châu Âu hoặc là châu Phi hoặc là một số nước đang phát triển khác.
Điều đó chứng tỏ rằng việc gia công phần mềm nó không ảnh hưởng đến việc phát triển các cái sản phẩm của thương hiệu Việt hoặc là cho cái ứng dụng trong Việt Nam mà hoàn toàn nó có thể tương tác.
Cho đến nay, Việt Nam cũng đã có một số sản phẩm thể hiện tính sáng tạo cao, nhưng chưa nhiều sản phẩm phổ biến, thành công về mặt thương mại.
Chính vì vậy, các doanh nghiệp tại Thành phố Hồ Chí Minh cũng ít có khả năng tài chính để tiếp tục duy trì và phát triển các sản phẩm đó.
Tôi chỉ nói ví dụ so với Philippines này.
Một năm Philippines thực hiện các hoạt động gia công mà không dùng nhiều chất xám thì trung bình của họ là 16.
Tỷ đô một năm, trong khi chúng ta chỉ có vài tỷ thôi, 2-3 tỷ thôi, thì nó không.
Thì các bạn thấy là nó còn rất là bé so với một cái nước gần mình mà họ hướng đi của họ là không dùng chất xám nhiều mà họ dùng kỹ năng nhiều.
Trong khi mình thì lại chọn cái phân khúc khác.
Thì phân khúc đó tuy là khó nhưng mà thị trường còn rất rộng.
Cho nên tôi nghĩ là vấn đề còn lại là mình là có đủ người để làm không thôi, chứ không phải là vấn đề là thị trường nữa.
đặc biệt là công nghiệp gia công
Thị trường là mênh mông.
Nhưng mà vấn đề còn lại chúng ta làm sao để lấy được, phải có nhiều người, lực lượng phải đông thì mới lấy được nhiều miếng bánh.
Chứ còn hiện nay quy mô chúng ta vẫn còn nhỏ.
Tuy nhiên, để có được sản phẩm sáng tạo mang thương hiệu Việt, đòi hỏi doanh nghiệp phải có kinh nghiệm, nhân lực và nguồn lực mạnh mới thực hiện được.
Chúng tôi đã thu hút được khoảng 10.
Doanh nghiệp khởi nghiệp tập trung tại khu này.
Và một số trong số các doanh nghiệp này đã huy động vốn thành công, vốn quốc tế, vốn đầu tư mạo hiểm và tăng trưởng rất là nhanh về mặt nhân sự cũng như là doanh thu. Thì.
Những cái kết quả ban đầu mà chúng tôi triển khai trong hơn một năm qua cho thấy rằng là cái mô hình mà chúng ta đang triển khai tại khu công nghệ phần mềm là khá phù hợp.
Và có thể đi nhanh được bằng cách là tận dụng cái nguồn lực của các bên liên quan, thay vì là mỗi mỗi người, mỗi nơi tự làm.
Trước những băn khoăn thách thức mà các doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh đang gặp phải, các chuyên gia cho rằng việc gia công phần mềm là sự lựa chọn trong giai đoạn hiện nay.
Bởi các nước như Nhật, Hàn Quốc trong quá trình phát triển đều phải trải qua giai đoạn gia công để tích lũy kinh nghiệm, tài chính trước khi tự sản xuất riêng.
Chính vì vậy, doanh nghiệp phần mềm muốn tạo được sản phẩm riêng cần phải trải qua một quá trình. Công ty Intel thì trước đây họ.

Gia tăng rất cao. Trong giai đoạn hiện nay, tiếp tục làm gia công để tích lũy kinh nghiệm là hướng đi phù hợp cho các doanh nghiệp phần mềm Việt Nam nói chung và các doanh nghiệp tại Thành phố Hồ Chí Minh.
trong giai đoạn hiện nay tiếp tục làm gia công để tích luyện kinh nghiệm là hướng đi phù hợp cho các doanh nghiệp phần mềm việt nam nói chung và các doanh nghiệp tại thành phố hồ chí minh